Đoàn công tác của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương do đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Thuận về công tác thi đua khen thưởng.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những kết quả mà Bình Thuận đạt được trong công tác thi đua khen thưởng.
Phó Chủ tịch nước cho rằng Bình Thuận đã có những cách làm hay, sáng tạo và đã xuất hiện các mô hình gương điển hình mới, nhân rộng ra toàn xã hội.
Trong thời gian tới, Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt, đẩy mạnh công tác thi đua khen thưởng, hâm nóng các phong trào thi đua, chú ý các địa bàn, lĩnh vực chưa nổi rõ, phát huy kết quả đạt được trong xây dựng nông thôn mới và chỉ đạo quyết liệt các xã còn lại để thực hiện xây dựng nông thôn mới. Đặc biệt.